Xin kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Thưa quý vị, sau 4 ngày xét xử vào sáng nay 24 tháng 11, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt 8 bị cáo.
Trong phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ thiếu trách nhiệm gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mua nguyên liệu thuốc.
Để phòng chống dịch cúm Ah5N1 xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Trong đó, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang bị tòa tuyên phạt 30 tháng tù treo.
Nhóm 4 bị cáo còn lại nguyên là cán bộ lãnh đạo Bộ Y tế bị tòa tuyên phạt các mức án gồm.
Dương Huy Liệu 24 tháng tù treo, Nguyễn Nam Liên 24 tháng tù, Phạm Thị Thanh Nga 15 tháng tù treo.
Và Nguyễn Việt Hùng 30 tháng tù cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị cáo còn lại đều nguyên là lãnh đạo công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long gồm Lương Văn Hóa.
Bị phạt 9 năm tù, Nguyễn Văn Thanh Hải 6 năm tù và Ngô Hiếu Nghĩa 5 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử buộc công ty dược phẩm Cửu Long.
Phải bồi thường cho Bộ Y tế số tiền hơn 58 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Trần Đình Thành.
Cựu bí thư tỉnh ủy tỉnh Đồng Nai và bị can Đinh Quốc Thái.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Bị truy tố về tội nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế, viết tắt là công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Và bị can Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC bị truy tố về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bị can Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và tội nhận hối lộ.
Bị cáo Bồ Ngọc Thu, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị can còn lại trong vụ án bị truy tố về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Dù biết rõ công ty AIC không đủ năng lực, nhưng để công ty trúng thầu tại dự án xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Bị can Nhàn đã thiết lập quan hệ với lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sở Kế hoạch Đầu tư và các sở ngành khác của tỉnh Đồng Nai.
Rồi câu kết thông đồng với chủ đầu tư và các đơn vị thiết kế.
Tham gia đấu thầu và trúng 16 gói thầu với giá trị hơn 665 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 150 tỷ đồng.
Để được tạo điều kiện trúng thầu, Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã chi tiền hối lộ cho Trần Đình Thành.
Đinh Quốc Thái, Phan Huy Anh Vũ tổng số tiền 43,8 tỷ đồng.
Ngoài ra còn nhiều lần biếu quà tặng tiền trong các dịp lễ Tết cho bị cáo Bồ Ngọc Thu với tổng số tiền 1 tỷ đồng.
Lập khống các hạng mục thi công để chiếm đoạt tiền.
Phan Văn Tài sinh năm 1987, trú tại khối Hòa Tây, thị trấn Thạch Giám, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Là cán bộ tại Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng huyện Tương Dương.
Vừa bị công an tỉnh Nghệ An khởi tố bắt tạm giam về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, trong quá trình triển khai đầu tư các công trình thuộc nguồn vốn được cấp theo Nghị định 35 của Chính phủ.
Về quản lý sử dụng đất trồng lúa, đối tượng Phan Văn Tài đã lập khống các hạng mục công trình thi công.
Nhằm mục đích rút tiền về cho cá nhân.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền bị chiếm đoạt là hơn 250 triệu đồng.
Sau quá trình điều tra, ngày 22 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Phan Văn Tài về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định khởi tố vụ án cố ý làm hư hỏng tài sản.

Theo tài liệu điều tra, bà Đỗ Thị Thu cùng với người thân trú tại tổ 8, phường Vạn Hương, Đồ Sơn cho rằng dự án của công ty cổ phần xây dựng số 15 Vinaconex.
Hiện đang xây dựng trên phần đất của gia đình bà.
Vì vậy, bà Thu cùng với người thân nhiều lần sử dụng gậy phá rỡ phần hàng rào tôn của dự án với mục đích không để công ty cổ phần xây dựng số 15 thực hiện dự án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án vì tội cố ý làm hư hỏng tài sản đối với bà Đỗ Thị Thu.
Và đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, tại Bình Định, sau khi nhận được tin báo của các bị hại về những vụ trộm cắp cồng chiêng liên tiếp xảy ra.
Ở các làng đồng bào dân tộc thiểu số. Xác định đây là vụ việc gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Lực lượng công an đã khẩn trương vào cuộc điều tra và bắt giữ đối tượng gây án, góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn tuyến miền núi.
Sáng ngày 27 tháng 10, ông Đoàn Văn Doãn, trưởng làng Canh Phước, xã Canh Hòa, huyện Vân Canh, đến công an huyện để trình báo về việc bị đối tượng đột nhập vào nhà rông của làng.
Lấy trộm một bộ cồng chiêng khiến bà con dân làng bức xúc.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, khai thác các dấu vết để phục vụ công tác điều tra. Cái cồng chiêng là cái bản sắc, cái văn hóa cái dân tộc từ đó từ hồi xưa tới bây giờ. Cái nên cái đó là cái món tinh thần của bà con dân. Đặc biệt ví dụ là ngày nào mà vui tổ chức ngày hội rồi gì rồi Tết nhất rồi là bà con dùng cái đó để chơi. Mà mất đó là nói chung bà con cũng rất buồn. Bà con cũng mong làm sao là bên công an cố gắng điều tra sớm.
Trong lúc đang triển khai các biện pháp điều tra, công an huyện Vân Canh lại tiếp nhận đơn trình báo của anh Đoàn Văn Tuấn.
Chú làng Hà Lũy, xã Canh Thuận về vụ trộm cắp cổng chiêng với thủ đoạn tương tự.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vân Canh đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Sau khi tiếp nhận được thông tin thì lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vân Canh đã tiến hành rà soát đối tượng.
Vào ngày 5 tháng 11 thì lực lượng cảnh sát hình sự đã xác định được đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp các bộ cồng chiêng trên địa bàn huyện Vân Canh.
Sau thời gian triển khai các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Huỳnh Phan Lưu Bình.
Chú xã Vĩnh Hảo, huyện Vĩnh Thạnh, là đối tượng thực hiện các vụ trộm cắp cổng chiêng trên địa bàn huyện Vân Canh.
Huỳnh Phan Lưu Bình đã có hai tiền án về tội trộm cắp và cướp tài sản, vừa mới ra tù vào tháng 1 năm 2022 thì tiếp tục phạm tội.
Hiện công an huyện Vân Canh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Huỳnh Phan Lưu Bình để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồng thời tiến hành thu hồi toàn bộ số cồng chiêng trao trả lại cho bị hại. Việc nhanh chóng điều tra bắt giữ nhóm đối tượng trộm cắp đã thể hiện tinh thần trách nhiệm.

đồng thời tiến hành thu hồi tội trộm cắp và cướp tài sản
hiện công an huyện vân canh đã ra quyết định khởi tố vụ án khởi tố bị can và bắt tạm giam huỳnh phan lưu bình để tiếp tục điều tra làm rõ
đồng thời tiến hành thu hồi tội trộm cắp và cướp tài sản

đồng thời tiến hành thu hồi tội trộm cắp và cướp tài sản
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.